Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, dịch sốt xuất huyết diễn ra từ đầu năm hai nghìn mười chín.
Tuy nhiên, dịch bùng phát mạnh tại huyện miền núi Hướng Hóa bắt đầu từ tháng 5.
Và hiện nay đã lan rộng ra nhiều địa phương khác.
Vấn đề đáng quan tâm là bên cạnh việc thiếu ý thức và chủ quan của người dân.
Các ngành chức năng vẫn chưa tích cực trong việc phòng chống.
Điều này đã làm cho dịch sốt xuất huyết bùng phát và lây lan trên diện rộng.
Gia đình ông Hoàng Vang ở khu phố 8 phường 5 thành phố Đông Hà có ba người bị sốt xuất huyết.
Thế nhưng công tác phòng chống dịch tại địa phương này vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Tôi bị sốt xuất huyết là bắt đầu ngày thứ bảy. Nhưng mà đến ngày chủ nhật thì tôi có điện cho trạm xá, rồi tôi có điện cho trung tâm y tế của thành phố, nhưng mà trung tâm y tế thành phố là không trả lời. Và trạm xá phường thì người ta nói bây giờ quá nhiều, cho nên bây giờ là không thể một mình phường mà giải quyết được. Tính đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố Đông Hà có hơn 300 bệnh nhân sốt xuất huyết.
Mặc dù nhiều người dân rất ý thức.
Trong việc phòng chống dịch bệnh nhưng vẫn không hạn chế được sự bùng phát của sốt xuất huyết.
Để ngăn chặn dịch bệnh, hiện địa phương vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện tại toàn tỉnh Quảng Trị có 115 ổ dịch với gần 3.000 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Nặng nhất là ở địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, địa phương này có gần 1.600 ca sốt xuất huyết.
Ngành y tế đã chủ động tham mưu về Ủy ban nhân tỉnh xây dựng kế hoạch.
Cũng như là cái kế hoạch triển khai chiến dịch tiêu diệt bọ gậy vệ sinh môi trường trên địa bàn toàn tỉnh.
Ngoài những cái việc chúng tôi nhắc nhở thêm y tế cơ sở theo dõi, giám sát.
Và nếu có thông tin thì báo cáo ngay cho chính quyền địa phương cùng huy động cộng đồng để chung tay phòng chống dịch.
Thời gian qua, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Rất cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các ngành chức năng, đặc biệt là chính quyền địa phương.
Theo đó, đội ngũ y tế cơ sở cũng cần phải có trách nhiệm hơn trong việc phát hiện các ổ dịch.
Để có thể khống chế dịch sốt xuất huyết một cách hiệu quả nhất.